Tại hội thảo tham vấn ý kiến về hồ sơ đề nghị xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Bảo hiểm y tế.
Diễn ra chiều 16 tháng 4, bà Trần Thị Trang, Vụ trưởng Vụ Bảo hiểm y tế cho biết.
Dự án luật bảo hiểm y tế sửa đổi đề xuất ưu tiên mở rộng phạm vi chi trả bảo hiểm y tế.
Cho sàng lọc chẩn đoán sớm 6 bệnh là ung thư cổ tử cung, ung thư vú, đái tháo đường, cao huyết áp.
Viêm gan C và viêm gan B. Ung thư vú là bệnh phổ biến hàng đầu ở nữ giới.
Theo Globocan 2020, mỗi năm Việt Nam có 21.555 ca mắc mới và 9.345 ca tử vong vì ung thư vú.
Ung thư vú là bệnh có tiên lượng tốt nếu được chẩn đoán và điều trị ở giai đoạn sớm.
Nghiên cứu ở các nước châu Á đã chỉ ra tỷ lệ sống thêm 5 năm trong khoảng từ 56,5% đến 86.
Còn ung thư cổ tử cung là một trong những ung thư hay gặp ở nữ giới.
Chiếm khoảng 12% của tất cả các ung thư ở nữ giới và là nguyên nhân gây tử vong thứ hai sau ung thư vú.
Theo ghi nhận ung thư 2020, Việt Nam có hơn 9.000 ca mắc mới và có hơn 3.000 ca tử vong vì căn bệnh này.
Điều đáng tiếc, đây là hai loại ung thư có hiệu quả điều trị khả quan nếu phát hiện sớm.
Tuy nhiên, trên 1/2 số ca phát hiện ở giai đoạn muộn.
Theo bà Trần Thị Trang, việc mở rộng phạm vi quyền lợi chi trả bảo hiểm y tế dựa trên tiêu chí đánh giá nguy cơ.
Và điều trị ngăn ngừa sự xuất hiện, tiến triển của một số bệnh có tỷ lệ mắc cao, đạt hiệu quả khi can thiệp sớm.
Từ đó góp phần giảm gánh nặng bệnh tật ở giai đoạn muộn.
Dựa vào những tiêu chí đặt ra, ban soạn thảo đề xuất ưu tiên mở rộng phạm vi chi trả bảo hiểm y tế.
Cho sàng lọc chẩn đoán sớm 6 bệnh là ung thư cổ tử cung, ung thư vú, đái tháo đường, cao huyết áp, viêm gan C và viêm gan B.
Trong đó, ưu tiên sớm hơn cho sàng lọc chẩn đoán sớm ung thư cổ tử cung và ung thư vú.
Bởi đây là nhóm bệnh ung thư phổ biến, gây gánh nặng bệnh tật lớn.
Về sàng lọc ung thư cổ tử cung, trong đánh giá tác động của dự thảo luật bảo hiểm y tế sửa đổi, Bộ Y tế cho biết.
Theo nghiên cứu công bố bởi UNFPA năm 2023, ba phương pháp sàng lọc ung thư cổ tử cung được đánh giá tại Việt Nam bao gồm.
Xét nghiệm HPV 10 năm một lần, xét nghiệm tế bào học 5 năm một lần và xét nghiệm VIA 3 năm một lần.
Kết quả mô hình hóa trong toàn bộ thời gian sống của quần thể cho thấy.
Các phương pháp sàng lọc ung thư cổ tử cung giúp ngăn chặn 280 đến 287 nghìn ca tử vong và giúp tăng thêm 7,2 đến 7,4 triệu năm sống.
Về sàng lọc ung thư vú chi trả trung bình 2.100 tỷ đến 5.000 tỷ một năm, tùy thuộc vào phương pháp sàng lọc.
Tuy nhiên, chi phí này sẽ giảm đi đáng kể nếu giới hạn nhóm tuổi phụ nữ được sàng lọc.
Trong khi đó, chi phí điều trị trung bình một năm của người bệnh ung thư cổ tử cung ở các giai đoạn từ 1 đến 4 lần lượt là 89,8 triệu.
136,9 triệu, 138,4 triệu và 136,8 triệu đồng một năm.
Do đó, nếu được phát hiện ở giai đoạn sớm, người bệnh sẽ tiết kiệm từ 47 đến 48,6 triệu đồng một năm so với người bệnh phát hiện ở giai đoạn muộn hơn.
Tương tự với ung thư vú, nếu được sàng lọc phát hiện ở giai đoạn sớm, người bệnh sẽ tiết kiệm chi phí điều trị so với phát hiện ở các giai đoạn muộn hơn.
Chi phí điều trị trung bình của người mắc ung thư vú ở các giai đoạn từ 1 đến 4 lần lượt là 4,2 triệu, 12,1 triệu, 22,5 triệu và.
Triệu đồng một năm. Do đó, nếu được phát hiện ở giai đoạn sớm, người bệnh sẽ tiết kiệm từ 7,9 đến 18,3 triệu đồng một năm so với người bệnh phát hiện ở các giai đoạn muộn hơn.
Theo bà Trang, số tiền người bệnh và bảo hiểm y tế đồng chi trả khi phát hiện bệnh ở giai đoạn muộn sẽ tốn kém hơn rất nhiều.
Bởi vậy, việc sàng lọc bệnh sớm có thể gây gánh nặng lên quỹ bảo hiểm y tế trong thời gian đầu, nhưng sau đó sẽ giúp giảm chi phí điều trị chuyên sâu.
Vì vậy, sẽ không làm ảnh hưởng nhiều đến quỹ trong tương lai.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Vũ Quốc Huy, Phó Chủ tịch Hội Phụ sản Việt Nam, Hiệu trưởng Trường Đại học Y Dược Đại học Huế.
Nếu như được phát hiện sớm và xử lý một cách đúng đắn những trường hợp tiền ung thư cổ tử cung, tỷ lệ chữa lành bệnh lên đến hơn.
Trong các phương pháp sàng lọc ung thư cổ tử cung, các hướng dẫn cập nhật của Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ, Hiệp hội Sản phụ khoa Hoa Kỳ và Tổ chức Y tế Thế giới.
Đang khuyến cáo ưu tiên sử dụng xét nghiệm HPV DNA đầu tay đơn lẻ với khoảng cách sàng lọc 5 năm một lần.
Cùng với que tăm bông tự lấy mẫu để gia tăng độ phủ sàng lọc.
Từ bức tranh các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương đã triển khai thành công chương trình sàng lọc quốc gia.
Hầu hết đều sử dụng xét nghiệm HPV DNA đầu tay đơn lẻ hoặc đang chuyển đổi từ các phương pháp khác như tế bào học.